Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin 113 Live chiều ngày 28 tháng 4 của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra Công an thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên vừa khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.

đặc điểm nhận dạng đối tượng cao một m sáu mươi năm và có nốt ruồi cách hai năm cm dưới sau mép trái

phường láng hạ quận đống đa thành phố hà nội

hộ khẩu thường chú tổ dân phố bốn thị trấn nông trường liên sơn huyện văn trấn tỉnh yên bái

quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất

để đảm bảo an toàn đó là điều quý vị cần hết sức chú ý
lệnh truy nã do truyền hình công an nhân dân và văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an phối hợp thực hiện